Kính thưa quý vị, ngày 18 tháng 4, Công an quận 12 tp Hcm phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp Hcm lập hồ sơ điều tra truy xét vụ án mạng khiến cho một người tử vong xảy ra trên địa bàn.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 17 tháng 4, người dân phát hiện nam thanh niên ngoài 20 tuổi chạy xe gắn máy.
Rời khỏi căn phòng trên đường Tân Thới Hiệp 9, phường Tân Thới Hiệp, quận 12, trên quần áo có nhiều vết máu.
Đồng thời những người trong nhà hô hoáng đưa con trai của nạn nhân đi cấp cứu.
Với vết thương khắp người, tuy nhiên nạn nhân đã tử vong.
Theo người dân, nghi phạm chừng 25 tuổi, dáng người cao, nói giọng miền Nam.
Người này có vẻ đã quen biết với nạn nhân từ trước.
Khi đến căn nhà nói trên nói chuyện rồi xảy ra án mạng.
Công an quận 12 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai để điều tra làm rõ vụ việc.